Xin chữ đầu năm là một nét đẹp đã có từ lâu. Xin chữ thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, coi trọng tri thức và cũng là mong muốn xin may mắn, tài lộc trong năm mới.
Những năm gần đây, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, Văn Miếu Quốc Tử Giám lại đông vui náo nhiệt với rất nhiều thầy đồ mở gian hàng bày bút lông, giấy đỏ, viết chữ thư pháp.
Năm nay cũng như vậy, khu Hồ Văn Quán bên cạnh Văn Miếu Quốc Tử Giám mỗi ngày đón hàng ngàn lượt khách tới thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ lấy may.
Ngay những ngày đầu xuân Đinh Dậu, đông đảo người dân thủ đô tìm đến Hội chữ Xuân Hà Nội 2017 tại Hồ Văn Văn Miếu Quốc Tử Giám để xin chữ thư pháp về treo mang theo những hy vọng về một năm mới bình an hạnh phúc.
Hôm nay mình đi xin chữ đầu năm với mong muốn là xin cho các con những chữ là chăm học và có chí cũng như hiếu thuận.
Còn mình xin thêm một chữ nữa cho ông xã để mong ông xã, người đàn ông trụ cột của gia đình.
sẽ có những chữ đồng hành những chữ đồng hành những chữ đồng hành những chữ đồng hành
Phát triển trong sự nghiệp và có thăng tiến trong xã hội để được may mắn suốt cả năm Đinh Dậu 2013.
Hôm nay là xin cho cháu nhỏ thì xin hai chữ là hiếu học và cần mẫn.
Và hôm nay thì cũng xin luôn cho gia đình hai chữ An Khang, cầu mong cho gia đình sang năm mới được bình yên và mạnh khỏe.
Mình xin hai chữ hiếu học cho con trai, hai con trai mình. Mong muốn đầu năm là các con chăm ngoan học giỏi, nghe lời bố mẹ.
Xin chữ đầu xuân năm mới.
Là một phong tục tốt đẹp và đáng quý của người Việt từ xưa đến nay.
Xin chữ không chỉ là xin may mắn, tài lộc cho người đi xin mà còn là dịp thưởng thức tài năng của người cho chữ.
Để thể hiện hết những gửi gắm mong ước của người xin chữ.
Các thầy đồ luôn cẩn trọng, dồn hết tâm tư của mình vào thần thái của từng nét cọ.
Theo quan điểm của tôi ấy, và tôi định hướng của tôi ấy, là tôi cho chữ đi với nghĩa và đi với cái định hướng, cái tâm niệm của con người là chính, đấy, tâm của mình.
Muốn cái điều gì để phù hợp với cái chữ đấy mà để với mục đích là mong mỏi đạt được.
Mục đích thứ hai là rèn luyện, ta gọi là rèn luyện để mà đạt được cái đấy.
Đầu tiên là mình phải định được cái tâm mình cho nó vững. Sau đó là đến khí và lực tay trong đầu óc và suy nghĩ.
Nói chung là mình không được động tâm.
Thì con chữ sẽ đẹp. Thứ hai nữa là về quan điểm của chữ thì nó có nhiều cái dòng suy nghĩ.
Nhưng mà đối với mình thì một nét chữ bao giờ nó cũng phải có cứng, có mềm, có to, có nhỏ, có ngắn, có dài.
Và có trắng có đen thì tượng trưng cho âm dương hài hòa.
Đó là một chữ cân bằng.
Tục xin chữ và cho chữ là một nét đẹp, là dấu hiệu của niềm tin, là món quà mang ý nghĩa xã hội, triết học và tâm linh.
Đó cũng là một minh chứng về truyền thống hiếu học, trọng chữ nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Trong cuộc sống ngày càng hiện đại, hối hả, ngỡ rằng người ta sẽ quên đi phong tục cũ.
Nhưng không khí nhộn nhịp tại phố Ông Đồ nhiều năm trở lại đây là một minh chứng cho thấy.
Những phong tục đẹp của ông cha ta không dễ.